Cổng dịch vụ công quốc gia đã chính thức được kích hoạt và khai trương vào chiều nay chín tháng mười hai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử tới dự buổi lễ.
Sau 9 tháng tích cực triển khai, việc thiết lập cổng dịch vụ công quốc gia về cơ bản đã hoàn thành.
Với phương châm lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm phục vụ, Cổng dịch vụ công quốc gia là đầu mối giúp công khai.
Minh bạch các thông tin liên quan về thủ tục hành chính và cung cấp hỗ trợ thực hiện dịch vụ công theo nhu cầu sử dụng.
Phù hợp với từng đối tượng, bảo đảm khả năng giám sát, kiểm tra, đánh giá của cá nhân tổ chức và trách nhiệm giải trình của cơ quan nhà nước trong thực hiện dịch vụ công.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, thiết lập cổng dịch vụ công quốc gia sẽ chống được việc cửa quyền, nhũng nhiễu và tiêu cực.
Thông qua mạng điện tử thì chúng ta làm không những nhanh hơn mà chúng ta biết nó chống được cái cửa quyền hách dịch.
Nhất là ngăn chặn quan trọng đến cái tình trạng tham nhũng vặt mà chúng ta đang.
Triển khai quyết liệt để ngăn chặn. Điều đó cũng đồng thời tạo môi trường đầu tư chống tiêu cực tham nhũng.
Thủ tướng cho rằng việc triển khai dịch vụ công quốc gia ngày hôm nay là dấu mốc quan trọng trong xây dựng chính phủ điện tử.
Trước mắt đưa những dịch vụ được người dân và doanh nghiệp quan tâm và có tần suất giao dịch nhiều trên cổng.
Các dịch vụ công tiếp theo sẽ tiếp tục được thực hiện sau khi các bộ ngành địa phương giả soát, nâng cấp, bảo đảm tính chính xác, hiệu quả và thuận tiện.
Thủ tướng nhấn mạnh, hôm nay mới chỉ có 8 dịch vụ công.
Trong tổng số hàng ngàn dịch vụ cần kết nối, mục tiêu là sớm nhất cần cung cấp ở mức độ 4 và mở rộng sang các dịch vụ khác.
Nhất là các dịch vụ có đông đảo người dân sử dụng.
Thủ tướng nhấn mạnh, để theo sát thúc đẩy mức độ sử dụng thực sự của người dân doanh nghiệp.
Thì cần phải có phương án đánh giá được hiệu quả sử dụng.
Thủ tướng giao Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Có phương án đánh giá hiệu quả sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên toàn quốc.
Từ đó xác định rõ vấn đề còn vướng mắc để tháo gỡ việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến. Cần đẩy nhanh việc xây dựng khung pháp lý để việc thực hiện thủ tục hành chính dịch vụ công trực tuyến có.
Yêu cầu trong tháng 1 2020, Bộ Trưởng Thông tin chủ trì trình dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử. Bộ Công an trình đề xuất xây dựng nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân. Văn phòng Chính phủ trình dự thảo nghị định về thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Ba cơ quan này phải làm có nghị định để tạo nên một cơ sở pháp lý để triển khai cổng dịch vụ công.
Thứ ba, bảo đảm sự ổn định thông suốt của cả hệ thống dịch vụ công.
Phát triển hạ tầng thông tin đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời phải bảo đảm an ninh an toàn thông tin, an ninh mạng cho cả hệ thống thông tin.
Quan trọng quốc gia này.
Việc chuyển từ phương thức trực tiếp sang trực tuyến tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ tiết kiệm được 4.222 tỷ đồng một năm.
Con số này sẽ tiếp tục tăng lên, tỷ lệ thuận với số lượng dịch vụ công trực tuyến được tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người dân và doanh nghiệp chỉ cần truy cập một địa chỉ duy nhất dịchvucông gov vn.
Bằng một tài khoản duy nhất, người dân doanh nghiệp có thể đăng nhập được đến tất cả các cổng dịch vụ công cấp bộ, cấp tỉnh, thực hiện dịch vụ công trực tuyến.